Sau đây là thông tin cập nhật về cơn bão số 1.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cơn bão số 1 vẫn đang tiếp tục mạnh lên, gây gió giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét.
Hồi 7 giờ ngày 3 tháng 1, vị trí tâm bão ở khoảng 6,2 độ Vĩ Bắc, 105 độ Kinh Đông, cách mũi Cà Mau 240 km về phía Nam, cách Côn Đảo 320 km về phía Tây Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 4 tháng 1, vị trí tâm bão ở khoảng 7,7 độ Vĩ Bắc, 102,2 độ Kinh Đông, cách mũi Cà Mau khoảng 280 km về phía Tây Tây Nam, cách đảo Thổ Chu, Kiên Giang khoảng 230 km về phía Tây Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.